Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức gặp gỡ các doanh nghiệp.
Đây là dịp để các doanh nghiệp bày tỏ tâm tư nguyện vọng, kiến nghị thành phố tháo gỡ vướng mắc cho doanh nghiệp.
Đến dự có đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cuộc gặp gỡ, gần 200 doanh nghiệp của thành phố đã mạnh dạn đề xuất nhiều ý kiến.
Như cải cách hành chính, củng cố thị trường bán lẻ, tạo ra những chuỗi giá trị, cơ chế chính sách phải ổn định, lâu dài, thông thoáng, tạo niềm tin cho doanh nghiệp.
Nâng cao sức cạnh tranh, phấn đấu đến năm 2020, thành phố phát triển được 500.000 doanh nghiệp.